Sáng nay mùng 10 tháng 12, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10, nhiệm kỳ 2018-2023 đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương.
Lãnh đạo Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam qua các thời kỳ và gần 700 sinh viên tiêu biểu đại diện cho 2,4 triệu sinh viên Việt Nam.
Ở trong và ngoài nước tham dự đại hội. Đại hội vinh dự đón nhận lẵng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Tại phiên khai mạc đại hội, các đại biểu đã nghe báo cáo chính trị của Ban chấp hành Hội Sinh viên Việt Nam khóa 9.
Nhiệm kỳ 2013-2018 về những chuyển biến tích cực của phong trào hội và công tác sinh viên thời gian qua.
Những phong trào đã ghi dấu ấn của sinh viên Việt Nam trong xã hội như sinh viên năm tốt.
Chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh, tiếp sức mùa thi, đồng thời chỉ ra những hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương, khen ngợi nỗ lực và những thành tích xuất sắc.
Mà Hội Sinh viên Việt Nam đạt được trong thời gian qua. Thủ tướng cũng lưu ý việc triển khai phong trào của hội thời gian tới.
Đặc biệt là giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức lối sống cho sinh viên.
Yêu cầu đặt ra cho sinh viên và công tác hội trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đó là nâng cao tinh thần dân tộc, ý thức trách nhiệm đối với Tổ quốc trong sinh viên.
Tăng cường đổi mới sáng tạo, xứng đáng là những công dân toàn cầu, chú trọng khởi nghiệp ngay từ khi còn là sinh viên.
Tại các phiên họp tiếp theo của đại hội, các đại biểu sẽ cùng nhau thảo luận và thông qua các nội dung của báo cáo chính trị.
Báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam khóa 9, hiệp thương bầu ra Ban Chấp hành khóa mới.
Đại hội sẽ bế mạc vào chiều ngày mai 11 tháng 12.